Để phục vụ xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành, hôm nay 20 tháng
Đây là khu tái định cư để bố trí cho khoảng 700 hộ dân đầu tiên di rời.
Bàn giao mặt bằng để xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Dự án có tổng diện tích xây dựng hơn 280 hectare với quy mô tái định cư cho khoảng 28.500 người.
Đây là dự án thành phần thực hiện xây dựng các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Sắp xếp vị trí ổn định tái định cư cho các hộ dân bị giải tỏa trắng.
Sớm bàn giao mặt bằng để xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Toàn bộ các hạng mục của dự án sẽ được thi công trong thời gian 160 ngày.
Tổng nguồn vốn thực hiện là hơn 460 tỷ đồng.
Tập trung làm những tuyến đường trục chính, rồi sau đó chúng tôi sẽ định vị trên bản đồ.
Cũng như là trên thực địa để bàn giao lô đất cho người dân.
Thông thường người dân xây một cái nhà đơn giản được 3 tới 4 tháng.
Cho nên là khi mà khoảng 7, cuối tháng 7 đầu tháng 8 người ta vô bắt đầu xây nhà.
Thì cũng song song với giai đoạn đó chúng tôi bắt đầu hoàn thiện những tuyến đường chính.
Và những cái khu vực thì tới khoảng gần cuối năm thì chúng tôi cũng có thể là người dân vừa ở.
Và cái hạ tầng cũng tương đối đã xong.
Sự kiện này đáp ứng mong mỏi của hàng nghìn người dân trong vùng dự án.
Bởi người dân đã chờ đợi từ nhiều năm nay.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị các đơn vị tư vấn thi công.
Phải huy động tối đa nhân lực, máy móc.
Triển khai dự án đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng công trình.
Với sự quyết tâm phải làm cho nhanh.
Tôi đã có chỉ đạo tất cả các hồ sơ mời thầu phải thật kỹ.
Và quy định các đơn vị phải làm ngày làm đêm.
Vì mặt bằng đã xong hết rồi, chỉ tổ chức thi công thôi.
Và làm ngày làm đêm để đảm bảo cái tiến độ nhanh nhất.
Khi chúng tôi triển khai.
Đền bù người dân ở trong khu sân bay.
Thì có ngay sớm nhất có cái mặt bằng để người dân ra xây dựng nhà.
Dự kiến tháng 8 năm nay, tỉnh Đồng Nai sẽ bàn giao đất.
Tại khu tái định cư này để người dân xây dựng nhà cửa.
Cùng với xây dựng tái định cư, tỉnh Đồng Nai đã phê duyệt giá đền bù.
Và đang tiến hành áp giá để thực hiện bồi thường.
Giải phóng mặt bằng đối với người dân trong vùng dự án.